Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Dù đã tăng ga bỏ chạy, thậm chí là ôm tăng vật nhảy xuống vực hòng thoát thân.
Nhưng hai đối tượng với 60 ma túy tổng hợp đã bị lực lượng chức năng vây bắt thành công.
Chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh này đấu tranh triệt phá.
Đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận là Giàng Xeo Pà và Vừ A Sinh.
Cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Giàng Xeo Pà quen biết với một đối tượng người Lào có ma túy bán.
Nên rủ Sinh góp 270 triệu đồng để lên khu vực biên giới mua ma túy.
Vận chuyển sang tỉnh Lai Châu bán kiếm lời.
Đang trên đường vận chuyển ma túy thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 10 bánh lớn hình vuông.
Bên trong chứa các gói nhỏ có các viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp với số lượng 60.000 viên.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang cho biết.
Lực lượng cảnh sát 113 và trật tự của đơn vị đã kịp thời đưa sản phụ mang thai ngoài tử cung.
Đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Vào tối ngày 10 tháng 9.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang.
Trong lúc làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Khi đến khu vực phường Mỹ Phước.
Tổ công tác phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe máy chở một người phụ nữ phía sau bị đau bụng dữ dội.
Qua thăm hỏi được biết, người phụ nữ trên mang thai ngoài tử cung, đang trên đường trở đến bệnh viện cấp cứu.
Nhận thấy nếu chậm trễ, bệnh nhân có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Tổ công tác ngay lập tức đưa bệnh nhân lên xe chuyên dụng trở đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nghĩa cử của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an tỉnh An Giang.
Giúp đỡ người dân trong lúc hoạn nạn đã để lại hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Đặc biệt là vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương. Quang Huy xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Cập nhật nhanh về an ninh trật tự, Công an xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Đã hoàn tất hồ sơ đề nghị quyết định xứ phạt hành chính hai người, mỗi người 7,5 triệu đồng.
Về hành vi lợi dụng xe có mã nhận diện luồng xanh để chở người về từ vùng dịch.
17 h 30 phút ngày 9 tháng 9, nhận tin báo của người dân tại ấp Phước Thành, xã Phước Long.
Công an xã Phước Long đã tiến hành dừng phương tiện xe ô tô tải biển kiểm soát 67H 195.
Do tài xế Công điều khiển để kiểm tra. Đây là xe đăng ký luồng xanh nhưng trên xe chở hàng hóa.
Không đúng với đăng ký và chở theo một người phụ nữ là chị Diễm, ngụ huyện Phước Long.
Qua làm việc, tài xế Công khai nhận dùng phương tiện ưu tiên luồng xanh để chở thuê chị Diễm.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Phước Long với giá 3 triệu đồng.
Sau khi lập biên bản vi phạm quả tang, tài xế Công và chị Diễm được xe chuyên dụng đưa.
Về khu cách ly tập trung tại khu cách ly y tế tập trung của huyện.
Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, vượt ẩu tại những khúc cua là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông thương tâm. Thứ nhất là vì khuất tầm nhìn.
Các phương tiện hướng đối diện thường không kịp xử lý tình huống.
Thứ hai là nếu đã xảy ra tai nạn thì rất thương tâm vì khi các phương tiện đấu đầu nhau.
Lực va chạm sẽ bằng tổng vận tốc của hai xe cộng lại. Vâng ạ, theo dõi clip thì.

Rất chặt chẽ để kiểm soát người qua lại giữa các vùng, góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh. Thế nhưng có một thực tế đáng buồn là thời gian qua đã xuất hiện nhiều trường hợp có cố tình chống đối, tìm cách né tránh các chốt này. Đặc biệt hơn là các trường hợp này sẵn sàng vi phạm giao thông bất chấp nguy hiểm của bản thân và người đi đường để tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng. Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Để kiểm soát việc ra vào vùng đỏ, lực lượng chức năng đã thiết lập rào chắn.
Tại đường dẫn lên cầu Chương Dương, nối trung tâm quận Hoàn Kiếm và quận Long Biên.
Tại hai lối đi trên đường Trần Nhật Duật.
Việc kiểm soát lây lan dịch bệnh càng chặt chẽ thì lại càng xuất hiện nhiều hành vi chống đối như thế này.
Ở những cái khu vực chia làn, hai bên là đường ngược chiều, một chiều thôi.
Thì họ đi ngược chiều để tránh cái chốt kiểm dịch ở chiều còn lại.
Như thế em thấy rất là nguy hiểm.
Em nghĩ là nếu như để tình trạng đấy kéo dài thì sẽ gây ra cái việc là họ trở thành một cái thói quen.
Thói quen đi đường của họ.
Cá biệt hơn, nhiều trường hợp còn thản nhiên lưu thông ngược chiều trong suốt một quãng đường dài.
Rồi bất chấp nguy hiểm, lao ngược chiều lối xuống cầu Chương Dương.
Một vị trí khuất tầm nhìn và chưa từng có tiền lệ tại khu vực này.
Khiến các lái xe từ cầu xuống tỏ ra rất lúng túng khi gặp các tình huống như thế này.
Nguy cơ tai nạn luôn rình rập.
Hai cái xe ngược chiều và khi va chạm với nhau thì cái độ nặng của va chạm nó cao hơn rất nhiều lần.
Khi mà các xe đi cùng chiều.
Tức là cái tốc độ là bằng tổng tốc độ của hai xe, tốc độ va chạm.
Và như vậy thì cái sự va chạm là rất nặng.
Nên là thường đã va chạm thì xảy ra những sự.
Và cái hành vi ngược chiều là một hành vi mà rất là nguy hiểm mà chúng ta cần phải ngăn chặn.
Khi mà đi ngược lên cái đường dẫn xuống cầu thì có thể nó gây cả thêm cái khuất tầm nhìn.
Cho cái người người ta đi đúng chiều.
Và như vậy thì cái khả năng gây tai nạn nó cũng tăng lên.
Và việc xảy ra tai nạn va chạm ngay ở cái độ dốc.
Có thể là các cái xe đi xuống nó có cái tốc độ cũng như là cái khả năng mà gây ra những cái va đập nó mạnh hơn.
Và cái đấy cũng ảnh hưởng xấu đến cái vấn đề.
Là hậu quả của tai nạn giao thông.
Việc lưu thông cẩu thả như thế này không những gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông ở làn đúng chiều.
Mà còn có nguy cơ lây lan dịch bệnh khi không kiểm soát được các phương tiện ra vào giữa các vùng.
Đây là một trong những cách lưu thông rất đáng phê phán của người Hà Nội trong những ngày giãn cách.
Trước một số tín hiệu khả quan mà thành phố Hồ Chí Minh đang đạt được trong công tác chống dịch.
Bí thư Thành ủy thành phố Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh phải chuẩn bị rất khẩn trương hàng loạt kế hoạch chiến lược.
Cho giai đoạn bình thường mới sau ngày 15 tháng 9.
Chiều 11 tháng 9, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cho ý kiến.
Về kế hoạch phòng chống dịch Covid 19 và phục hồi kinh tế thành phố sau ngày 15 tháng 9.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Trong tuần đầu tiên khởi động thực hiện nghị quyết 86 của chính phủ.
Thành phố đã vượt chướng ngại vật, đạt những kết quả ban đầu.
Tuần thứ hai là tuần thần tốc, thành phố vừa phải tăng tốc.
Vừa phải ứng phó với những phát sinh mới trong giai đoạn cao điểm.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức 7 đoàn khảo sát ở các quận huyện.
Ba địa phương cơ bản kiểm soát được dịch là huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và quận 7.
Nhiều nơi khác cũng có những chuyển biến tích cực.
Vì vậy, các sở ngành đang chuẩn bị rất khẩn trương hàng loạt kế hoạch chiến lược.
Cho giai đoạn bình thường mới sau ngày 15 tháng 9.
Từ bức tranh tổng thể hiện nay, hội nghị sẽ góp ý để hoàn thiện.
Chuẩn bị cho những kịch bản trong những ngày tới.